Thưa quý vị, trên đường lên khu du lịch thị trấn Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, một xe khách chở 30 người đã mất lái đâm vào ta luy đường rồi rơi xuống vực khiến hai người bị thương, được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này vừa mới xảy ra vào 15 h 45 chiều nay.
Tại hiện trường, chiếc xe đã bị lật ngang nằm cách mặt đường khoảng 3-4 mét.
Thời điểm này trên xe có 30 người, trong đó có một lái xe, một phụ xe.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn, bảo vệ hiện trường, đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra giải quyết vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Phân luồng giao thông để đảm bảo tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo được thông suốt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe tự gây tai nạn.